Liên quan đến vụ ép xe đâm tử vong nam thanh niên ở Láng Hạ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt lái xe taxi.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Đó là Lê Tùng Lâm sinh năm 1995, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Lâm là người đã lái chiếc xe taxi chở đối tượng Lê Văn Thức sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Trong suốt quá trình gây án tại Hà Nội và đưa lên Thái Nguyên.
Trước đó, đêm ngày 15 tháng 9, nhận được tin báo về việc có một nam thanh niên.
Nằm bất tỉnh tại phố Láng Hạ. Công an quận Đống Đa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Người này được xác định là thanh niên sinh năm 1995, chú Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và với tinh thần khẩn trương điều tra truy xét, sau 7 giờ đồng hồ gây án.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ Lê Văn Thức khi đối tượng đang bỏ trốn.
Tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Thời điểm bắt giữ đối tượng, lực lượng chức năng đã giải cứu an toàn cô gái.
đang bị đối tượng khống chế.
Bước đầu xác định đối tượng Thức có quan hệ yêu đương tình cảm với cô gái này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Thức thấy bạn gái có quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Nên đã dùng dao đâm vào đầu và ngực của nạn nhân.